Thời gian gần đây, nhiều bạn đọc quan tâm đến quyền lợi, mức hưởng khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong đó có những nội dung liên quan đến đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại cơ sở tuyến dưới.
Nhưng lại đến khám tại cơ sở tuyến trên, hoặc đăng ký ở một nơi nhưng lại đến khám nơi khác cùng tuyến.
Sẽ được bảo hiểm y tế thanh toán ra sao?
Đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ở quận này đến quận khác khám có được bảo hiểm y tế hay không?
Các chuyên gia của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, theo quy định tại Điều 22 Luật Bảo hiểm y tế.
Trường hợp bạn đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại quận này nhưng tự đi khám chữa bệnh.
Tại cơ sở khám chữa bệnh ở quận khác cùng thành phố và thực hiện đầy đủ thủ tục khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ chứng minh nhân dân có ảnh, được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán như sau.
Trường hợp đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại bệnh viện tuyến huyện, phòng khám đa khoa, trạm y tế tuyến xã.
Khi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến huyện, phòng khám đa khoa, trạm y tế tuyến xã được quỹ bảo hiểm y tế.
Chi trả 100% chi phí khám chữa bệnh trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Đi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến tỉnh được quỹ bảo hiểm y tế chi trả 100% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Đi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến trung ương được Quỹ bảo hiểm y tế chi trả 40% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Trường hợp đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại bệnh viện tuyến tỉnh, trung ương.
Đi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến trung ương, quỹ bảo hiểm y tế chi trả 40% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Đi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến tỉnh. Quỹ bảo hiểm y tế chi trả 100% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Đi khám chữa bệnh tại bệnh viện tuyến huyện. Quỹ bảo hiểm y tế chi trả 100% chi phí khám chữa bệnh.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Đi khám chữa bệnh tại phòng khám đa khoa hoặc trạm y tế xã.
Không được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại trạm y tế, làm gì để được hưởng bảo hiểm y tế đúng tuyến khi đi khám tại bệnh viện tuyến trung ương.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết về chuyển tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo quy định tại điểm A khoản 1 điều 4 Thông tư số 14/2024 ngày 14 tháng 4 2014 của Bộ Y tế.
Quy định chuyển tuyến giữa các cơ sở khám chữa bệnh thì việc chuyển người bệnh từ tuyến dưới lên tuyến trên liền kề.
Theo trình tự như sau: tuyến 4 chuyển lên tuyến 3, tuyến 3 chuyển lên tuyến 2, tuyến 2 chuyển lên tuyến 1.
Như vậy, trường hợp đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại trạm y tế phường, tuyến 4.
Để được hưởng đầy đủ quyền lợi bảo hiểm y tế tại bệnh viện tuyến trung ương, tuyến 1.
Thì cần phải có giấy chuyển tuyến theo thứ tự nêu trên.
Về mức hưởng bảo hiểm y tế khi tự đi khám chữa bệnh, theo quy định tại khoản 3 điều 22 Luật Bảo hiểm y tế.
Trường hợp tự đi khám chữa bệnh không đúng tuyến tại bệnh viện tuyến trung ương.
Và có thực hiện đầy đủ thủ tục khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đúng quy định.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ chứng minh nhân dân có ảnh.
Sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 40% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ của bạn.
Không được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Đăng ký khám bảo hiểm y tế tại bệnh viện tuyến trung ương này đến bệnh viện.
Trung ương hoặc bệnh viện tỉnh khác khám được hưởng bảo hiểm y tế như thế nào? Bảo hiểm y tế Việt Nam cho biết, theo quy định tại Điều 22 Luật Bảo hiểm y tế, trường hợp có thẻ bảo hiểm y tế tự đi khám bảo hiểm y tế không đúng tuyến.
Và có thực hiện đầy đủ thủ tục khám bảo hiểm y tế đúng quy định.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ chứng minh nhân dân có ảnh.
Được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán như sau.
Tại bệnh viện tuyến trung ương, quỹ bảo hiểm y tế chi trả 40% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám bảo hiểm y tế ngoại trú.
Tại bệnh viện tuyến tỉnh, quỹ bảo hiểm y tế chi trả 100% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán trong trường hợp khám bảo hiểm y tế ngoại trú.